Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu đã thăm chính thức Singapore từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Các nhà lãnh đạo Singapore đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của Việt Nam những năm gần đây.
Nhất trí việc hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác song phương và trong ASEAN.
Bày tỏ sự ủng hộ Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn
Chúc mừng Việt Nam được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Tái khẳng định tăng cường hơn nữa quan hệ kinh tế và giao lưu nhân dân, sẵn sàng tiếp tục phối hợp với Việt Nam.
Trong công tác đào tạo cán bộ giai đoạn tiếp theo cũng như thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực mới.